hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an tỉnh Bình Thuận thì qua điều tra, nghi can cướp số tiền khoảng 6 triệu đồng của nhân viên cây xăng. Cơ quan điều tra kêu gọi nghi can giết nhân viên cây xăng ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Công an kêu gọi người dân có camera an ninh, chủ các ô tô có camera hành trình trên quốc lộ 1A đoạn từ huyện Bắc Bình đến Cà Ná, tỉnh Bình Thuận.
Trong khoảng thời gian từ 3 giờ đến 4 giờ ngày 4 tháng 2, tức là ngày 30 Tết.